Việc một lần nữa cho thấy, để không vô tình trở thành nạn nhân của tội phạm ma túy, người dân cần trang bị cho mình những kỹ năng cơ bản khi đi máy bay. Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Chúng ta có thể thấy tội phạm vận chuyển ma túy qua đường hàng không đang có xu hướng gia tăng.
Đồng chí có thể phân tích rõ phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng chủ yếu là như thế nào?
Cái nhu cầu đi lại, cái mở cửa của chúng ta hiện nay rất là cái độ mở rất là lớn.
Người dân Việt Nam chúng ta ra nước ngoài cũng rất là nhiều và ngược lại người Việt Nam, người nước ngoài vào Việt Nam cũng rất là nhiều.
Do vậy cái nguy cơ tiềm ẩn cái hoạt động cái tội phạm ma túy lợi dụng để mà vận chuyển ma túy.
Là cũng rất cao.
Các đối tượng thường lợi dụng cái việc cất giấu các chất ma túy vào những cái hàng hóa.
Có thể là hàng xách tay hoặc là hàng ký gửi, trà trộn những cái chất ma túy vào những cái hàng hóa đó để vận chuyển.
Thứ hai nữa là các đối tượng thường có những thủ đoạn để lôi kéo, mua chuộc, dụ dỗ.
Những người mà có cái nhu cầu đi lại bằng đường hàng không để tham gia vận chuyển thuê trái phép chất ma túy.
Cái thứ ba là khi.
Mà các cái chất ma túy được cất giấu vào những cái hàng hóa thì các đối tượng thường là có những cái thông tin liên quan đến người gửi người nhận là không chính xác.
Tức là thông tin liên quan người gửi người nhận đối với những gói hàng mà có chất ma túy thì thường là không chính xác.
Do vậy đây cũng là cái mà gây khó khăn cho việc xác minh cơ quan chức năng.
Cái nữa rằng là các đối tượng có thể lợi dụng cái chính sách luồng xanh đấy, trong vấn đề kiểm soát hải quan để cất giấu ma túy vào đó.
Để tiến hành hoạt động vận chuyển.
Vâng, qua vụ việc của bốn nữ tiếp viên hàng không vừa qua thì chúng ta có thể thấy là tội phạm buôn bán ma túy đang lợi dụng những người đang làm việc trong ngành hàng không.
Vậy điều này sẽ gây ra những khó khăn như thế nào trong công tác đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này?
Ngoài cái người dân ra, những người thăm thân du lịch ra, người trong cái làm ăn hợp tác đầu tư thì chúng ta thấy rằng là một bộ phận những cái người làm trong ngành hàng không cũng có thể khẳng định rằng đấy là một trong những cái đối tượng.
Mà có nguy cơ rất cao, tội phạm về ma túy, đặc biệt là tội phạm về ma túy quốc tế sẽ chú ý tập trung để lôi kéo lợi dụng những người làm trong lĩnh vực hàng không để tham gia vào các cái đường dây vận chuyển ma túy quốc tế.
Để mà phòng ngừa và đấu tranh đối với những cái người mà làm trong ngành hàng không vận chuyển ma túy thì sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Bởi vì đây là những người làm trong cái lĩnh vực mà có những cái đặc điểm rất đặc thù.
Đấy. Và vì vậy rằng là.
Quá trình họ sẽ hiểu rất rõ những cái quy định của ngành hàng không.
Đấy. Và vì vậy rằng là nếu họ có cất giấu ma túy, họ có vận chuyển ma túy, tức là họ phạm tội, thực hiện cái hành vi phạm tội về ma túy thì rõ ràng sẽ gây ra rất nhiều những cái khó khăn cho các cái lực lượng chức năng trong việc phòng ngừa, trong việc phát hiện cũng như là điều tra đối với các cái hành vi phạm tội ma túy.
Đồng chí có lời khuyên gì với mọi người để tránh vô tình trở thành tội phạm vận chuyển ma túy qua đường hàng không ạ?
Đối với người dân thì chúng tôi có lẽ là chúng tôi cũng có một cái lời nhắn nhủ là khi chúng ta tham gia cái đường hàng không với cái vai trò là một người hành khách thì chúng ta phải luôn luôn cảnh giác với những cái lời dụ dỗ lôi kéo của các cái đối tượng.
Hiện nay chúng ta thấy các đối tượng phạm tội ma túy thì có rất nhiều cái thủ đoạn để dụ dỗ, để lôi kéo.
Thậm chí là để khống chế.
Đấy. Thế do vậy là mọi người phải luôn luôn chú ý và cảnh giác với những cái lời dụ dỗ lôi kéo đấy để tránh mà chúng ta sập vào cái bẫy trở thành những người vận chuyển thuê ma túy.
Thứ hai nữa là chúng ta phải tuyệt đối là từ chối những cái lời nhờ, lời mời vận xách đồ xách hàng cho những người mà ở đây có thể là chúng ta không quen biết.
Hoặc là chúng ta.
Không xác định được chính xác cái hàng hóa đó là cái gì thì chúng ta phải tuyệt đối là từ chối.
Không có mang hộ kể cả người quen.
Nhất là vận chuyển những cái hàng hóa từ Việt Nam ra nước ngoài hoặc là từ nước ngoài vào Việt Nam.
Đấy thì tôi nghĩ rằng đấy là bà con chúng ta mọi người là phải luôn luôn chú ý cảnh giác là như vậy.
Chứ không nhiều khi chúng ta có thể là cũng quen biết anh em nhờ nhau, nể nang nhau.
Nhưng mà chúng ta không biết là trong cái hàng đấy có ma túy hay không.
Thế như vậy.
Nếu mà chúng ta cứ nhẹ dạ mà chúng ta đồng ý chúng ta sách.
Thì cuối cùng là chúng ta lại trở thành những người có thể là tiếp tay cho cái hành vi phạm tội ma túy của.